Nâng cao chất lượng và hiệu quả đào tạo nghề nhằm tạo việc làm, tăng thu nhập của lao động nông thôn, góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế, phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công chức xã có bản lĩnh chính trị vững vàng, có trình độ năng lực phẩm chất đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ quản lý hành chính, quản lý điều hành kinh tế xã hội và thực thi công vụ phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Sau 10 năm, 9,6 triệu lao động nông thôn được học nghề các cấp trình độ, đạt 87% mục tiêu của đề án. Trên 164.000 hộ nghèo có người tham gia học nghề đã thoát nghèo. Trên 36% học nghề nông nghiệp, gần 64% học nghề phi nông nghiệp đáp ứng việc chuyển dịch cơ cấu lao động.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo từ 28% năm 2009 lên 59,5% cuối quý 1 năm.

Chuyển dịch cơ cấu lao động từ 51,55% làm nông nghiệp năm 2009 xuống còn khoảng 35,4% cuối quý 1 năm 2010.
Năng suất lao động từ 37,9 triệu đồng một lao động năm 2009 lên 102,2 triệu đồng trên một lao động năm 2018. Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình luận đàm của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, vấn đề
Đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta nhằm qua đó nâng cao đời sống, thu nhập cho những hộ còn khó khăn, xóa đói, giảm nghèo.
Hơn mười năm thực hiện đề án 1956, chính sách này đã phát huy được hiệu quả tại các địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, vẫn còn đó những bất cập, hạn chế mà chúng tôi sẽ cùng trao đổi, phân tích để công tác này hoàn thiện hơn trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Và hai vị khách mời cùng tham gia chương trình hôm nay với chúng tôi có ông Đào Trọng Độ, Phó Vụ trưởng Vụ.
Đào tạo thường xuyên Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và tiến sĩ Đào Quang Vinh, nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động và Xã hội.
Lời đầu tiên, thay mặt những người làm chương trình thì chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời đã tới tham dự chương trình ngày hôm nay.
Và câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn đặt cho hai vị đó là hai vị có thể đánh giá như thế nào về cái hiệu quả của đề án 19.
Những cái đạt được và chưa đạt được của đề án này.
Chúng tôi thấy rằng là cái hiệu quả lớn nhất sau hơn 10 năm thực hiện.
Là cái nhận thức của các cấp, các ngành, đặc biệt là của người lao động nông thôn về vấn đề học nghề.
Để có kỹ năng, có việc làm, có thu nhập, nâng cao cái năng suất lao động.
Theo cái tổng hợp của chúng tôi thì cái giai đoạn từ năm 2010 đến 2015.
Có khoảng gần 80% cái số lao động nông thôn được học nghề là có việc làm mới hoặc tiếp tục làm nghề cũ.
Nhưng có năng suất và thu nhập cao hơn.
Và giai đoạn 16-20 thì tới đây chúng tôi cũng sẽ tổng kết đánh giá.
Nhưng mà cái sơ bộ báo cáo đến hiện nay ấy thì cái hiệu quả đào tạo nghề nó khoảng trên 80% là có việc làm.
Cái hạn chế mà chắc là tí anh Vinh sẽ có cái góc nhìn từ người làm công tác nghiên cứu.
Nhưng mà theo chúng tôi tổng hợp từ các cái bộ ngành địa phương ấy.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái thứ nhất là chúng ta phải khẳng định rằng là cái kết quả và hiệu quả của công tác đào tạo nghề nông thôn ấy thì.
Giữa các vùng miền, các địa phương là không đồng đều nhau.
Đặc biệt là ở những cái khu vực mà có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Như vùng đồng bào dân tộc thiểu số, như những cái vùng biên giới hải đảo, vùng sâu vùng xa.
Thứ hai là cái điều kiện để đảm bảo chất lượng của cái công tác đào tạo nghề.
Đặc biệt là ở cấp huyện, từ cơ sở vật chất, thiết bị, đội ngũ giáo viên, chương trình giáo trình.
Thì cũng còn có những cái hạn chế bất cập.
Và chúng ta cũng thấy rằng trên nhiều phương tiện thông tin đại chúng.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là nhiều nơi cũng còn để xảy ra những cái sai phạm.
Do cái năng lực điều hành, do cái năng lực của cái đội ngũ cán bộ ở cấp địa phương cơ sở.
Nó cũng có những cái hạn chế chưa chuyên nghiệp.
Trước hết theo tôi là về mặt hiệu quả về mặt xã hội.
Thì rõ ràng là cái chương trình này đã có những cái tác động nhất định đến cái kết quả xóa đói giảm nghèo nói chung.
Thứ hai là về mặt kinh tế thì đúng là chúng ta bỏ ra một khoản tiền khá lớn.
Tất nhiên là nó tập trung vào.
Nó gọi là lồng ghép vào các chương trình khác với hơn 26.000 tỷ, rất lớn trong 10 năm.
Tuy nhiên thì là ở đây nó có cái chuyện là thứ nhất là huy động cái nguồn lực có được như vậy hay không.
Hiện chúng ta cần phải tổng kết.
Thì có đánh giá thứ hai là với cái nguồn tiền như vậy.
Thì cái hiệu quả kinh tế do cái này nó mang lại, do cái chương trình mang lại.
Nó có xứng với cái đồng tiền bát gạo bỏ ra hay không.
Theo tôi cái này cần phải làm rõ.
Và cái thứ ba là cái hiệu quả về mặt việc làm.
Những người được đào tạo nghề nông thôn.
Này, cái mục tiêu là để cho họ có việc làm tốt hơn, năng suất cao hơn.
Và tạo ra được cái chuyển dịch cơ cấu công nghiệp hiện đại hóa trong nông thôn.
Thế thì cái đấy nó đến mức như thế nào?
Nhiều những cái đánh giá theo từng cái ở phạm vi nhỏ hẹp.
Hoặc là ý kiến của những người được tham gia chương trình.
Thì cho rằng là cái hiệu quả về mặt việc làm còn hạn chế.
Cái số liệu nói là 80% là sau khi đào tạo có việc làm.
Thì chúng ta cũng phải xem lại là bởi vì nhiều người người ta đang có việc làm rồi.
Người ta đi học thêm.
Thì cái số đấy không thể gọi họ.
Là nhờ có đào tạo họ có việc làm.
Thứ hai là thực sự những người mà thanh niên mới lớn các cháu đi học ấy.
Ở nông thôn đi học mà sau khi học xong có được việc làm.
Thực sự là có được một cái việc làm mà nó mang lại cái thu nhập.
Cái hiệu quả có phải như vậy hay không?
Hay là người ta lại có gặp việc nào làm việc ấy, gặp chăng hay chớ.
Thì cũng gọi có việc làm.
Cho nên cái phần này tôi nghĩ là cần phải có một đánh giá chi tiết.
Liệu rằng cái đề án 1956 nó đã thực sự đạt được cái mục tiêu?
Mà trước đó đã đề ra hay không ạ?
Hiện nay thì chúng tôi sẽ đang chuẩn bị cho cái tổng kết đánh giá.
Tổng thể tất cả các hoạt động của đề án và các mục tiêu.
Việc thực hiện mục tiêu của đề án sau hơn 10 năm thực hiện.
Để mình có cái đề xuất cho giai đoạn tới.
Theo cái đánh giá sơ bộ của chúng tôi thì và khảo sát ở các địa phương ấy.
Mục tiêu cơ bản của đề án đề ra chúng ta đều đã thực hiện.
Và cơ bản là đạt được.
Các địa phương thì hiện nay cũng đang triển khai cái tổng kết đánh giá.
Cái đề án của mình và chúng tôi hy vọng rằng là sẽ.
Trong tháng 10, tháng 11 chúng tôi sẽ tổng hợp lại. Sẽ.
Bức tranh nó tương đối tổng thể về các cái hoạt động.
Và cũng như là việc thực hiện cái mục tiêu của đề án ở phạm vi cả nước.
Tiến sĩ Đào Quang Vinh, ông có nhận định như thế nào?
Về những cái mục tiêu mà chúng ta đã đạt được?
Theo như các cái số liệu thống kê công bố hàng năm.
Tình hình thực hiện các cái hoạt động của chương trình ấy.
Thì tôi thấy là về mặt số lượng là chúng ta gần đạt được.
Thứ hai là về mặt chất lượng, tôi cho cái này.
Phải đánh giá một cách kỹ hơn. Cũng bây giờ chỉ căn cứ theo một số cái hiện tượng.
Để chúng ta nói đánh giá về chất lượng thì nó có thể là nó chủ quan.
Nhưng mà theo tôi thì cái phần này cần phải có một cái đánh giá độc lập, khách quan và đầy đủ.
Thì mới có thể là đưa ra được, khẳng định được là cái chương trình.
Chúng ta triển khai và mang lại cái hiệu quả nó như thế nào?
Thưa quý vị, đó là những đánh giá sơ bộ của hai vị khách mời về giai đoạn đào tạo thời gian qua.
Vậy những khó khăn cụ thể trong thực tiễn thực thi chính sách này như thế nào tại một số địa phương?
Chúng ta sẽ cùng theo dõi phóng sự sau.
Trước đây làm công việc lái xe du lịch không được ổn định, lại thường xuyên xa nhà.
Anh Nguyễn Hoàng Phú sống tại xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Được sự vận động từ các cán bộ xã, cán bộ huyện.
Anh đã theo học lớp sơ cấp nghề nâng xe hàng từ đề án 195.
Sau khi mà nhận được cái chứng chỉ này thì tôi có công việc ổn định.
Làm công ty rồi cho nó ổn định gia đình, cuộc sống trong gia đình.
Tuy nhiên, việc vận động người học tham gia học nghề như anh Phú cũng không dễ dàng.
Thực tế những năm qua cho thấy, việc mở lớp học tập trung theo yêu cầu của đề án gặp khó khăn.
Do đi lại xa xôi, nhất là các địa phương vùng sâu vùng xa.
Hơn nữa, việc học nghề nông thôn chỉ trong 3 tháng.
Đối với nghề phi nông nghiệp thì tay nghề chỉ đạt trình độ cơ bản.
Khả năng xin việc tại các cơ sở nhà máy sản xuất thường không dễ.
vì vậy đi học lớp đào tạo nghề một nghìn chín trăm năm mươi sáu
1956 không thực sự hấp dẫn.
Cả xã thì chỉ đăng ký được khoảng tầm 28 đến 30 người.
Nhưng mà đến khi mà được cấp cho nghề thì họ.
Ý như tới mà lúc học xong kết thúc lớp á, thì chỉ còn khoảng là mười mấy 20 người.
Trung tâm thì có những cái khó khăn nhất định thì đó cũng do địa bàn huyện A Lưới.
Có nhiều dân tộc thiểu số và trải rộng.
Các xã nói chung là cũng hơi xa.
Quãng đường đi tới trung tâm là giống như ở bên lớp học này.
Thì cũng có một em.
Là phải trên 20 cây số.
Theo lộ trình phân bổ thì nguồn vốn phân bổ dạy nghề giảm dần theo năm.
Vì thế giai đoạn gần cuối của đề án.
Nhu cầu người học ngày càng nhiều.
Trong khi nguồn vốn cho thực hiện thấp đi.
Khiến cho hiệu quả đào tạo nghề chưa cao.
Đặc biệt, việc triển khai học nghề tập trung theo yêu cầu của đề án khó thực thi tại một số địa phương.
Thêm vào đó, nguồn kinh phí trung ương bố trí thấp hơn so với kế hoạch.
Cơ sở vật chất thiết bị dạy nghề chưa được đầu tư hiệu quả.
Danh mục nghề đào tạo cho lao động nông thôn vẫn còn giàn trải.
Phương án đầu ra cho các nghề đào tạo nhiều nơi chưa được phê duyệt.
Công tác dự báo nhu cầu đào tạo nghề, hỗ trợ việc làm chưa tốt.
Công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn chưa được coi trọng đúng mức.
Giống như là cứu cánh và có tính thời điểm.
Không phải là vấn đề quan tâm thường xuyên, liên tục và có hệ thống.
Tại nhiều nơi, việc đề xuất của ngành lao động thương binh và xã hội đối với việc đào tạo nghề với bộ.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn vẫn chưa được tổng hợp đầy đủ.
Điều này dẫn đến việc phân bổ ngân sách và kinh phí không đạt yêu cầu.
Thậm chí tại nhiều địa phương, Sở Lao động Thương binh và Xã hội còn không được tham gia vào việc xây dựng kế hoạch.
Nên không biết phân bổ kinh phí cho vấn đề đào tạo nghề.
Đây cũng là những bất cập cần được tháo gỡ cho các chương trình đào tạo nghề cho lao động nông thôn giai đoạn tới.
Thưa hai vị khách mời.
Rõ ràng rằng trong thời gian vừa qua.
Chúng ta vẫn còn có những bất cập trong việc triển khai đề án 1955.
Vậy theo ý kiến của hai vị.
Thì liệu rằng đó là do vấn đề về chính sách hay là do các địa phương không thực sự quan tâm và không thực sự sâu sát ạ?
Tôi nghĩ rằng là về mặt chủ trương, chính sách cũng như là các cái văn bản hướng dẫn.
Thì của chúng ta trong 10 năm qua là chúng ta đã ban hành hướng dẫn tương đối chi tiết và đầy đủ.
Tuy nhiên thì chúng ta phải thấy rằng như.
Tiến sĩ Đào Quang Vinh vừa nói là.
Phạm vi của cái đề án này nó rất lớn.
Đặc biệt là chủ yếu là tác động ở cái khu vực nông thôn, khu vực khó khăn.
Do vậy thì ở mỗi một địa phương, mỗi một nơi nó sẽ có những đặc thù riêng.
Thế thì cái ngành nghề ở khu vực nông thôn nó lại thay đổi liên tục.
Cho nên là trong cái tổ chức triển khai thực hiện đấy.
Nó sẽ gặp những cái vấn đề khó khăn do thực tiễn phát sinh.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta thấy rằng là.
Như cái nghị quyết 19 của Ban Bí thư có đánh giá.
Ở một số nơi thì các cấp ủy Đảng và chính quyền.
Cũng chưa thực sự quan tâm đến công tác này.
Do nên là cái việc là sát sao cho cái việc chỉ đạo.
Và giám sát cái việc tổ chức thực hiện ở địa phương.
Ở một số nơi nó cũng còn lỏng lẻo.
Hai nữa là cái vấn đề nguồn lực.
Nguồn lực thì chúng ta biết là đối tượng.
Như anh Vinh nói là trong cái đề án ấy là.
Hỗ trợ cho cả đối tượng, các đối tượng chính sách như người có công.
Như người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Người khuyết tật, người dân tộc thiểu số.
Thì ngoài cái kinh phí hỗ trợ đào tạo.
Còn có kinh phí hỗ trợ tiền ăn, tiền đi lại.
Nó cũng chiếm một cái số lượng rất lớn.
Thế mà các cái địa phương mà khó khăn.
Thì lại vừa phải hỗ trợ tiền đào tạo.
Vừa phải hỗ trợ tiền ăn, tiền đi lại.
Do vậy là cái kinh phí tập trung cho vấn đề đào tạo nó lại hạn chế.
Nó cứ mắc giữa câu chuyện là nguồn lực.
Rồi câu chuyện hiệu quả.
Tiến sĩ Đào Quang Vinh, ông có đồng ý với những chia sẻ vừa rồi không ạ?
Tôi rất là đồng ý.
Nhưng mà khi mà trao đổi với lại các địa phương.
Rồi những người mà trực tiếp được thụ hưởng cái chương trình.
Tức là học viên lao động nông thôn ấy.
Thì nó có mấy cái điểm như thế này.
Thứ nhất, ngay từ cái khâu chuẩn bị ban đầu.
Là để tổ chức cái lớp học.
Thì chúng ta nhiều lúc ý,
Cái ngành nghề ở nông thôn thực tiễn.
Là nó thay đổi rất là nhanh.
Cái danh mục mà các địa phương công bố ra để đào tạo.
Thì nó lại là có tính chất quy định.
Cho nên là nhiều lúc là quy định trong danh mục là như vậy.
Nhưng mà thực tiễn nó khác.
Cho nên là đào tạo những cái mà nó ngoài danh mục là nhiều lúc là khó.
Thứ hai là cái đào tạo ấy.
Thì chúng ta đang quy định các cái định mức để tổ chức đào tạo.
Nhưng thực tế là ở các địa phương rất khác nhau.
Những cái ngành nghề đào tạo nó đòi hỏi chi phí rất khác nhau.
Mà quy định một cái định mức chung là khó áp dụng.
Xong thì liên quan đến cái việc làm nó như thế nào.
Đây là cả một cái vấn đề.
Trong thực tiễn là cái khâu chúng ta cũng nói là có khảo sát để xác định.
Để đào tạo cho đúng.
Nhưng mà cái này trong thực tiễn ở địa phương thì không phải lúc nào cũng làm được như vậy.
Việc khảo sát không đơn giản tí nào cả.
Đặc biệt là đối với lại cán bộ ở cấp xã địa phương.
Thế nào là khảo sát nhu cầu, thế nào là biết được.
Bởi vì cái thực tiễn nó thay đổi rất là nhiều như vậy.
Hay là chỉ làm gọi là qua loa để cho nó có.
Một cái nữa là cái kinh phí để phân bổ.
Là phân bổ muộn.
Đầu năm thì rủng rỉnh, không có tiền, không có kinh phí để chi tiêu.
Nhưng mà cuối năm nó dồn dập vào, lúc đấy là phải triển khai.
Dồn dập thì lúc đấy nó sẽ ảnh hưởng đến chất lượng.
Ảnh hưởng đến tuyển chọn, ảnh hưởng đến đánh giá.
Rồi một cái cuối cùng mà nói là giám sát và đánh giá chương trình ấy.
Cái này nói chung không chỉ chương trình này mà tôi thấy phần lớn các cái chương trình của ta.
Là cái khâu này chúng ta làm lỏng lẻo.
Và thông thường thì là đánh giá thì có tính chất đánh giá hành chính.
Thế còn đánh giá thực chất, đánh giá khách quan, đánh giá hiệu quả, đánh giá tác động.
Thì chúng ta thường là không làm hoặc là làm chiếu lệ.
Và cái đấy mới là cái cần thiết để chúng ta rút kinh nghiệm cho các cái hoạt động về sau.
Có ý kiến cho rằng cái hiệu quả của việc đào tạo nghề chưa cao.
Và cái chất lượng đầu ra cũng như là cái tính bền vững của việc đào tạo nghề.
Nó cũng chưa thực sự đúng như yêu cầu.
Hai vị khách mời chia sẻ quan điểm của mình về cái vấn đề này.
Cái giai đoạn đầu ấy là các địa phương là tổ chức một cách ào ạt.
Tức là cứ có kinh phí là tổ chức lớp, không cần biết là sau này ra người lao động nông thôn làm gì.
Liệu nó có gắn với lại cái việc làm, với cái hiệu quả sau này hay không?
Giai đoạn 16 20 là căn cứ vào cái sơ kết 5 năm thực hiện đề án đấy.
Thì cũng có những cái thay đổi trong cái cách chỉ đạo.
Từ cái đánh giá tác động, cái đánh giá kết quả hiệu quả, cái chất lượng.
Thì cũng có những cái thay đổi gắn giữa cái.
Đặc biệt là gắn kết giữa cái đào tạo với doanh nghiệp.
Thế rồi coi cho doanh nghiệp như là một chủ thể trong quá trình đào tạo.
Để cùng họ cùng phối hợp vào trong cái quá trình đào tạo.
Tuy nhiên thì như chúng ta cũng chia sẻ từ đầu.
Cái chất lượng rõ ràng nó không đồng đều.
Cái trình độ họ không đồng đều, cái lứa tuổi họ cũng không đồng đều.
Dẫn đến là cái việc tiếp thu rồi cái việc vận dụng trong thực tiễn.
Nó cũng sẽ khó đồng đều giữa các cái đối tượng như vậy.
Thì đấy là những cái mà chúng tôi nghĩ rằng thế còn có những cái địa phương thì chúng ta cũng phải thấy rằng là.
Đào tạo nói là để nó có chất lượng hiệu quả thực sự cao là không có.
Bởi vì là cái điều kiện của cái người dân, điều kiện kinh tế.
Có những cái địa bàn là chỉ xác định là đào tạo để người ta có thêm thu nhập thôi.
Cái hiệu quả chúng tôi phải đánh giá là cái chất lượng hiệu quả nó phải ở nhiều mức.
Với nhiều đối tượng.
Chứ không thể nói là cái chất lượng hiệu quả là cao bằng tất cả các đối tượng.
nó đều ra
chứ không thể giống nhau được hết
Tức là tùy cái đối tượng nào thì cái kết quả hiệu quả nó đến đâu.
Nói về đánh giá cái chất lượng của cái đào tạo nghề cho nông thôn ấy.
Thì theo tôi là cái điểm quan trọng nhất ấy là phải xem được là cái đào tạo đấy.
Nó có đáp ứng được cái nhu cầu, cái yêu cầu của người học hay không.
Bởi vì cái chương trình đào tạo lao động nông thôn ấy là chỉ đào tạo 3 tháng đổ lại thôi.
Tức cái thời gian đào tạo rất là ngắn.
Với cái thời gian đào tạo.
Có cả đào tạo sơ cấp.
Ở số ít thôi.
Nhưng mà cái số với cái thời gian đào tạo ngắn như thế này ấy,
Thì chủ yếu có tính chất là bổ sung kiến thức và bổ túc những cái mà người lao động đang thiếu.
Tập trung vào cái đấy để cho họ tiếp tục là làm cái nghề hoặc là có thể làm những cái nghề mới.
Nhưng mà trên cơ sở cái nền người ta đã có.
Thì cái đấy nó lại rất quan trọng liên quan đến cái đánh giá nhu cầu.
Mà như phần trước chúng ta đã trao đổi.
Cái phần đánh giá về nhu cầu thì chúng ta lại làm không được nhiều.
Thưa quý vị, rõ ràng chủ trương đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một chủ trương lớn và rất có ý nghĩa của Đảng và Nhà nước ta.
Chúng ta đã cùng nhìn nhận phân tích ưu điểm, hạn chế từ chính sách và thực tế.
Như vậy thì điều mà chúng ta cần làm trong giai đoạn tới đó là tìm được hướng đi thực sự hiệu quả hơn, bền vững hơn cho lao động nông thôn.
Theo mục tiêu mà chính phủ đề ra thì đến.

Đào tạo nghề các cấp trình độ cho 1,43 triệu lao động nông thôn.
Trong đó, hỗ trợ đào tạo nghề nghiệp trình độ sơ cấp, đào tạo dưới 3 tháng cho 990.000 lao động nông thôn.
Người học nghề nông nghiệp, 640.000 người học nghề phi nông nghiệp.
Tỷ lệ lao động có việc làm sau đào tạo đạt trên 80.
Giai đoạn 2021-2025 xây dựng dự án đào tạo nghề, tạo việc làm cho lao động nông thôn.
Vùng dân tộc thiểu số và các đối tượng chính sách.
Thực hiện giảm nghèo bền vững trong chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Với mục tiêu hàng năm đào tạo nghề cho khoảng 1,5 triệu lao động nông thôn, trong đó có khoảng 1 triệu lao động được hỗ trợ đào tạo nghề.
Lớp học may tại Buôn Đôn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk là một trong nhiều lớp học được mở ra tại đây.
Để đào tạo nghề cho bà con đồng bào dân tộc thiểu số theo đề án 195.
Tại đây nhiều học viên nữ đã được đào tạo cơ bản để có thể làm việc tại các công ty may.
Hoặc làm gia công tại nhà.
Em theo lớp học là được 2 tháng, tại vì em thích cái nghề may á chị, nên em theo.
Em tính chắc đi làm công nhân ạ. Tại vì làm rẫy thì nó cũng có ngày nắng ngày mưa, mất mùa đồ các kiểu ấy chị.
Đối với dạy các em ở cái đối tượng người đồng bào thì các em chỉ là biết đọc và biết viết.
Cho nên cái nhận thức và cái tiếp thu của các em nó.
Cũng có giới hạn.
Nên là trong quá trình giảng dạy thì cái nghề may thì phải cầm tay chỉ việc.
Nên là các em là cũng tiếp thu thì đôi khi nó cũng có nhiều cái khó khăn á.
Thì nhưng mà cũng được cái sự nhiệt tình của giáo viên.
Cho nên là sau khi học xong thì các em tiếp thu thì cũng khá tốt.
Cũng có một số học sinh sau khi ra trường thì các em đi may ở xí nghiệp.
Hoặc là đi nước ngoài để may.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Nhiều lớp học như thế này đã được mở ra theo nhu cầu của người học và xu thế làm việc hiện nay.
Tuy nhiên, một vấn đề đặt ra tại đây đó là đầu ra cho các đối tượng học nghề.
Là đồng bào thiểu số tại các tỉnh miền núi Tây Nguyên còn nhiều khó khăn.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk hiện nay là nông nghiệp chiếm gần 80%.
Các khu cụm công nghiệp là không có nhiều.
Các doanh nghiệp lớn, các tập đoàn lớn để cho người lao động.
Sau khi học xong các ngành nghề để đáp ứng.
Là nó còn khó.
Đó là một cái nguyên nhân mà để đầu ra sau khi đào tạo nghề mà các cái ngành nghề mà chất lượng cao.
Cũng như là đòi hỏi tay nghề cao là nó rất khó.
Thực tế này tại nhiều địa phương cho thấy hiệu quả đào tạo nghề chưa cao.
Nếu không gắn với định hướng phát triển kinh tế xã hội mỗi địa phương.
Đào tạo nghề gắn với chuyển dịch cơ cấu kinh tế địa phương.
Thậm chí là linh hoạt của các địa phương trong xây dựng kế hoạch mở lớp.
Vâng, thưa hai vị khách mời, vừa rồi chúng ta đã bàn về những cái điều mà đạt được.
Và chưa đạt được của đề án 1956 trong 10 năm vừa qua.
Vậy thì trong thời gian tới, hai vị khách mời có ý tưởng nào về việc thay đổi cái phương hướng?
Hay là cái việc phát triển đào tạo nghề cho lao động nông thôn theo cái hướng nào?
Mà nó sẽ đem lại hiệu quả cao hơn cho chính những người được đào tạo ạ?
Một là chúng tôi nghĩ rằng là nói gì thì nói, bởi vì cái đặc thù của cái đề án là cái đối tượng hướng tới là lao động nông thôn.
Lao động nông thôn thì phải chia ra thành rất nhiều các cái vùng, các cái đối tượng khác nhau.
Nhưng trong đó thì chúng tôi nghĩ rằng là phải tập trung vào đào tạo cho một cái lực lượng để nâng cao cái chất lượng cho người lao động để chuyển đổi nghề.
Gắn với lại cái chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Và cơ cấu nhân lực ở khu vực nông thôn.
Có thể là chuyển sang công nghiệp dịch vụ, có thể là đi làm việc ở nước ngoài.
Nhưng đào tạo cho một cái bộ phận có điều kiện đó để họ thoát ly ra khỏi vấn đề nông nghiệp.
Tức là giải quyết cái vấn đề số lao động dư thừa trong nền nông nghiệp.
Về thứ hai là vẫn phải có các cái chương trình để đào tạo cho những cái lực lượng mà ở cái khu vực.
Thực sự là khó khăn.
Để họ vẫn phải phổ cập nghề cho những cái người lao động đó.
Để ít nhất là họ nâng cao cái năng suất, nâng cao cái thu nhập, cải thiện cái đời sống của mình.
Thế rồi đào tạo gắn với lại cái mục tiêu hiện nay chúng ta đưa ra.
Như trong các dự thảo nghị quyết đại hội Đảng như là cái xây dựng nông thôn mới sẽ ở một cái tầm mới.
Để cho cái sự phát triển kinh tế xã hội của chúng ta.
Nó đi vào chiều sâu.
Thì cái lực lượng mà cần phải được đào tạo để nâng cao họ lên.
Đào tạo ban đầu, rồi đào tạo lại, đào tạo thích ứng, đào tạo nâng cao.
Để cho người lao động tiếp cận với cái sự thay đổi của công nghệ.
Thứ hai nữa là đào tạo để mà gắn với lại cái sự thay đổi của mô hình tăng trưởng kinh tế.
Cũng như là thích ứng với những cái sự thay đổi.
Ví dụ như là cái tác động của dịch bệnh hay là cái tác động của biến đổi khí hậu.
Hiện nay là cũng đang rất rõ ràng.
Thì phải đào tạo để chuyển đổi cái bộ phận lao động đó.
Để họ có thể thích ứng, họ có thể chuyển đổi cái sản xuất của mình.
Trong 10 năm trước, chúng ta xuất phát cái chương trình này.
Khi mà cái trình độ lao động và cái nhu cầu về đào tạo lao động ở nông thôn là rất lớn.
Và lúc đấy cái trình độ tay nghề của lao động nông thôn là còn rất thấp.
ở từ hai nghìn hai mươi một thì cái trình độ lao động nói chung
Thì cái trình độ lao động nói chung.
Trình độ học vấn của người dân Việt Nam nói chung và rộng nông thôn nói riêng.
Yêu cầu về phát triển kinh tế cũng chuyển sang một cái giai đoạn mới.
Đòi hỏi cái trình độ lao động tay nghề nó cao hơn.
Thị trường lao động đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Cơ cấu kinh tế sẽ chuyển dịch mạnh hơn theo hướng là công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Để phát triển các ngành nghề dịch vụ và công nghiệp.
Thế thì theo tôi cái chương trình.
Thứ nhất là phạm vi của chương trình.
Chúng ta theo tôi là nên co lại mà chỉ tập trung vào những cái nhóm đối tượng thực sự là yếu thế.
Thực sự là khó khăn mà chương trình tập trung vào để tác động.
Bởi vì thế này, nếu chúng ta tập trung vào một số cái nhóm với cái phạm vi nó hẹp hơn.
Thì chúng ta sẽ có điều kiện tập trung nguồn lực để làm một cách nó bài bản, đầy đủ hơn.
Và thực sự là đào tạo cho họ để họ có thể là có được một cái nghề hoặc là có được công việc mà nó vượt hẳn lên.
Cái nữa tức là trong cái phân bổ và sử dụng ngân sách, có lẽ là cái phần tổng kết sắp tới sẽ nói nhiều.
Nhưng mà tôi cho là đấy là cái quyết định.
Chương trình có thể vẽ ra rất hay, các cái mục tiêu đặt ra rất là cao.
Nhưng mà nói nếu mà không có tiền, không có kinh phí thì cũng không làm được.
Cho nên là nếu mà không đảm bảo được cái nguồn ngân sách để thực hiện.
Thì chúng ta cũng không hy vọng là cái chương trình sẽ mang lại cái kết quả.
Cho nên là.
Cái điều kiện tiên quyết là phải có được cái nguồn lực để thực hiện cái đấy.
Và một cái nữa, cái mà hiện nay sắp tới chúng ta làm.
Chúng ta đã có một cái hệ thống đào tạo chính quy.
Các hệ thống các cơ sở dạy nghề ở cả nước.
Thì đây phải là hạt nhân cái chính.
Rồi các cái trường đại học ở trên phạm vi địa bàn.
Đấy phải là cái nguồn lực chính để giúp cho đào tạo lao động nông thôn.
Như ông Đào Trọng Độ đã nói ở lúc trước.
Đó là đã có những thời điểm là bà con đi học nghề.
Chỉ để nhận vài chục nghìn tiền hỗ trợ, đúng không ạ?
Vâng, vậy thì liệu rằng chúng ta có nên thay đổi cái cơ chế hỗ trợ?
Từ thay đổi từ hỗ trợ toàn phần.
Và bây giờ chúng ta thay đổi thành hỗ trợ một phần.
Liệu điều này có khả thi không ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là cái nguồn lực của nhà nước ấy thì hạn chế.
Và trong những năm tới, với cái điều kiện mà hiện nay.
Với cái tác động của dịch bệnh.
Thì cái nguồn lực và cái kinh phí cũng sẽ rất khó khăn.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái nguồn lực của nhà nước.
Nó chỉ mang tính chất là mồi thôi.
Chứ không phải là bao cấp toàn bộ nữa.
Tất nhiên thì những cái đối tượng mà khó khăn.
Thực sự ấy, những cái đối tượng yếu thế.
Thì cái nguồn lực của nhà nước là phải bao cấp cho người ta.
Từ cái tiền hỗ trợ tiền ăn, tiền đi lại.
Chứ còn các đối tượng lao động nông thôn khác ấy,
Thì chỉ hỗ trợ.
Một phần trong cái chi phí đào tạo thôi.
Và phải huy động hoặc là của các cái nguồn lực khác.
Có thể doanh nghiệp, thế rồi người dân nữa.
Rồi những cái đối tượng mà đã được hỗ trợ rồi.
Mà bây giờ muốn đào tạo lên cái trình độ cao hơn.
Như anh Minh chia sẻ.
Thì phải bỏ cái kinh phí của mình ra để học.
Thứ hai nữa là chúng tôi thấy rằng là cái nguồn lực của chúng ta.
Thì sẽ hạn chế như mà tôi nói.
ngay cả cái giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Như anh Minh có nói là đề án là.
Cái số lượng kinh phí được phê duyệt.
Thế nhưng mà trong 10 năm chúng tôi tổng hợp lại thì.
Cái nguồn lực mà được thông báo.
Thực hiện chương trình ấy.
Thì nó chỉ chiếm khoảng tầm trên 40%.
Tức là so với cái tổng số mà đề án được phê duyệt ấy.
Là rất thấp.
Thậm chí là các địa phương về phân bổ.
Thì đây nó là vấn đề là vừa là nguồn lực.
Nhưng vừa là cơ chế đấy.
Cơ chế là gì?
Cơ chế phối hợp giữa các bộ ngành.
Cơ chế giữa cơ quan quản lý nhà nước.
Của cơ quan thực hiện chương trình.
Thế rồi cái cơ chế tài chính.
Hướng dẫn về tài chính như thế nào.
Thứ hai nữa là cái việc mà.
Ngoài cái mồi hỗ trợ của nhà nước.
Thì cái huy động.
Cái sự tham gia của người học.
Của doanh nghiệp.
Của xã hội vào công tác đào tạo này.
Để nó phải có nhiều nguồn lực.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Thưa quý vị.
Hiện nay các địa phương đang tiến hành giả soát.
Để tổng kết kết quả 10 năm thực hiện.
Công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Theo đề án 1956.
Và định hướng xây dựng.
kế hoạch giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Nhiều cách làm hay sẽ được nhân rộng.
Nhiều giải pháp sẽ được đưa ra.
Để việc thực thi chính sách lớn này.
Của Đảng và Nhà nước đạt hiệu quả cao nhất.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất.
Vẫn là sự coi trọng ý nghĩa của chính sách.
Để đưa ra các giải pháp phù hợp.
Và bền vững cho lao động địa phương.
Gắn kết với các chương trình phát triển.
Kinh tế xã hội, chứ không chỉ đơn thuần.
Là triển khai cho đến khi hết kinh phí.
Và chương trình luận đàm.
Của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Cũng xin được dừng lại tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.